Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình vừa tiếp nhận đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 19 năm lẩn trốn sang Lào.
Đối tượng là Lò Văn Thoan, sinh năm 1979, trú tại xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lò Văn Thoan là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Ngay sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện hành vi phạm tội, Lò Văn Thoan đã lần theo đường mòn khu vực biên giới lẩn trốn sang Lào.
Lấy vợ sinh con và thường xuyên thay đổi chỗ ở.